Liên quan đến vụ 4 học sinh bị đuối nước ở huyện miền núi Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vào lúc 5 giờ 30 phút sáng nay ngày 25 tháng 5, lực lượng cứu hộ và người dân huyện Sơn Hòa đã tìm thấy thi thể em Phạm Xuân Luật.
Cách nơi bị đuối nước khoảng 1 km về phía hạ lưu thuộc khu phố Tịnh Sơn, thị trấn Củng Sơn và bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Chính quyền địa phương cũng đã kịp thời chia buồn, động viên và hỗ trợ mỗi gia đình có trẻ bị nạn 5 triệu đồng.
Nhiều tổ chức cá nhân và nhà trường cũng đã thăm hỏi, hỗ trợ vật chất tinh thần để các gia đình sớm vượt qua đau thương, mất mát, ổn định cuộc sống.
Liên quan đến vụ việc trên, dự kiến hôm nay ngày 25 tháng 5, đoàn công tác Bộ Công Thương sẽ vào tỉnh Phú Yên để nắm tình hình tại hiện trường, kiểm tra công tác vận hành của nhà máy thủy điện sông Ba Hạ.
Theo báo cáo của Sở Công Thương tỉnh Phú Yên, ngày 24 tháng 5, nhà máy thủy điện Sông Ba Hạ vận hành phát điện.
Lúc 7 giờ 6 phút, nhà máy phát điện một tổ máy với lưu lượng 120 m khối trên giây. Đến 8 giờ 9 phút tiếp tục phát tổ máy thứ hai với lưu lượng 120 m khối trên giây. Tổng lưu lượng nước khi phát hai tổ máy là 240 m khối trên giây.
Vị trí các em học sinh bị đuối nước cách nhà máy khoảng 10 km. Sau khi nhận thông tin vụ tai nạn, nhà máy đã dừng vận hành để phục vụ công tác tìm kiếm cứu nạn.
Trước đó ngày 24 tháng 5, bốn em học sinh lớp 6A1 trường trung học cơ sở thị trấn Củng Sơn, huyện Sơn Hòa rủ nhau xuống sông Ba tắm. Do khu vực các em học sinh tắm gần trạm bơm, nước sông sâu, chảy mạnh nên bị cuốn trôi.